Tài liệu chứng cứ đối với sai phạm của các bị can đã khởi tố, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, làm rõ các sai phạm khác của tập đoàn Phúc Sơn tại các địa phương và các đơn vị có liên quan, áp dụng các biện pháp theo quy định của pháp luật để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an kêu gọi các đối tượng có liên quan trong vụ án này khẩn trương đầu thú, tố giác tội phạm và khắc phục hậu quả để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật. Vào ngày 8 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục phần thẩm vấn và xét hỏi các bị cáo trong phiên xét xử sơ thẩm vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các công ty đơn vị tổ chức liên quan. Tại tòa, bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Cục 2, Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước thừa nhận hành vi và tội danh nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ.
Từ bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp trong cáo trạng tương ứng phù hợp với lời khai báo tại cơ quan điều tra.
Bị cáo Nhàn cũng bổ sung thêm lời khai so với nội dung đã trình bày ở cơ quan điều tra và đã được kết luận điều tra ghi nhận là bị cáo đã nhận tiền từ bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn nhưng vẫn giữ nguyên chưa sử dụng.
Theo cáo trạng, trong quá trình Ngân hàng Nhà nước thanh tra tại SCB hai lần vào năm 2017 và năm 2018, để che giấu thực trạng đặc biệt yếu kém và các sai phạm tại SCB.
Bị cáo Trương Mỹ Lan trực tiếp gặp gỡ, bàn bạc trao đổi với trưởng đoàn thanh tra là Đỗ Thị Nhàn, đồng thời chỉ đạo cựu tổng giám đốc SCB Võ Tấn Hoàng Văn đưa cho bị cáo Nhàn 5,2 triệu đô la Mỹ, tương đương 118 tỷ đồng.
Đỗ Thị Nhàn đã chỉ đạo thành viên trong đoàn thanh tra báo cáo không trung thực, không đầy đủ về các sai phạm của SCB, cố tình che giấu, làm nhẹ sai phạm của SCB và kiến nghị đề xuất tạo điều kiện cho SCB được tái cơ cấu.
Vào ngày tối tháng 3, tại.
Sân bay quốc tế Đà Nẵng, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tp Đà Nẵng phối hợp Cục Đối ngoại Bộ Công an tiến hành bàn giao đối tượng Im Seo Jel, 53 tuổi, quốc tịch Hàn Quốc, cho cơ quan chức năng Hàn Quốc để di lý về nước và xử lý theo quy định của pháp luật sở tại.
Theo tài liệu điều tra, từ giữa tháng 2 năm 2024, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Đà Nẵng phát hiện Am Jusel có lệnh truy nã quốc tế đang lẩn trốn trên địa bàn.
Trước khi đến Đà Nẵng, đối tượng nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, lẩn trốn một thời gian tại tp hcm.
Vào ngày 25 tháng 2, đối tượng đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Am Sujel thừa nhận mình bị cơ quan chức năng Hàn Quốc điều tra về hành vi điều hành trang web đánh bạc bất hợp pháp với số tiền 44 tỷ won, tương đương 822 tỷ Việt Nam đồng.
Thưa quý vị, tình trạng lừa đảo trên không gian mạng hiện nay đang diễn biến rất phức tạp.
Các đối tượng dùng rất nhiều chiêu trò thủ đoạn tinh vi để lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản của những người nhẹ dạ cả tin hoặc chưa am hiểu nhiều về công nghệ thông tin.
Và mới đây, Công an tỉnh Quảng Trị thông báo cơ quan này đang xác minh tin tố giác tội phạm đối với một số đối tượng có hành vi chiếm đoạt tài khoản mạng xã hội Facebook nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tình trạng lừa đảo trên không gian mạng hiện nay đang diễn ra rất phức tạp.
Các đối tượng dùng rất nhiều chiêu trò, thủ đoạn tinh vi để lừa đảo.
Nhằm chiếm đoạt tài sản của những người nhẹ dạ cả tin hoặc chưa am hiểu nhiều về công nghệ thông tin.
Mới đây, Công an tỉnh Quảng Trị thông báo, cơ quan này đang xác minh tin báo tố giác tội phạm đối với một số đối tượng có hành vi chiếm đoạt tài khoản mạng xã hội Facebook nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tháng 5 năm 2022, Công an tỉnh Bình Phước bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Đức Thủy sinh năm 2002, trú thôn Tân Kiên, xã Triệu Ái, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị và Nguyễn Xuân Quý sinh năm 2000, trú thôn An Thuận, xã Hương Toàn, huyện Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì sau một thời gian dài chúng tôi sử dụng các biện pháp kỹ thuật thì chúng tôi đã xác định nhóm đối tượng này hoạt động và ẩn náu trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.

Chúng tôi đã tiến hành thành lập tổ công tác trực tiếp ra Quảng Trị phối hợp với phòng VA 05 Quảng Trị.
Thì sau 3 ngày liên tiếp chúng tôi tiến hành xác minh, chúng ta đã xác định được và tiến hành bắt giữ hai đối tượng này.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng Nguyễn Đức Thủy và Nguyễn Xuân Quý là gửi tin nhắn qua Messenger đến các tài khoản cá nhân nhờ bình chọn tài năng nhí theo đường link do chúng tạo ra.
Khi các bị hại truy cập đường link dẫn đến trang web có giao diện tài năng nhí để bình chọn, sẽ bị các đối tượng đánh cắp thông tin cá nhân.
Và chiếm quyền sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Sau đó, các đối tượng gửi tin nhắn đến tài khoản Messenger, Facebook bạn bè, người thân của bị hại để mượn tiền với nhiều lý do khác nhau, yêu cầu chuyển tiền vào các tài khoản ngân hàng do đối tượng cung cấp để chiếm đoạt.
Với thủ đoạn trên, cơ quan công an xác định từ tháng 1 năm 2022 đến tháng 5 năm 2022, Thủy và Quý đã hack hơn 300 tài khoản Facebook của nhiều người và lừa đảo chiếm đoạt số tiền khoảng 1,2 tỷ đồng.
Tháng 5 năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã xét xử và tuyên phạt Nguyễn Đức Thủy 13 năm 3 tháng tù, Nguyễn Xuân Quý 7 năm 6 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Và không.
Chỉ ở Bình Phước không mà qua công tác trao đổi phối hợp thì chúng tôi cũng xác định được là cái thủ đoạn này nó vẫn diễn ra ở nhiều địa bàn tỉnh thành trong cả nước. Thì vừa rồi thì công an tỉnh Quảng Trị cũng đã tiếp nhận một số tin báo liên quan đến cái vấn đề lừa đảo bằng cái thủ đoạn là hack Facebook, sau đó là mượn tiền và chiếm đoạt tài sản. Đến thời điểm này, các đối tượng đã hack hơn 400 tài khoản Facebook cá nhân bằng cách gửi đường link dẫn dụ chủ tài khoản Facebook.
Truy cập vào các trang web giả mạo để bình chọn giọng hát Việt nhí 2023, rồi dùng mã độc chiếm đoạt tài khoản Facebook.
Sau đó tiếp tục thực hiện hành vi lừa đảo, nhắn tin qua ứng dụng Messenger cho bạn bè, người thân của chủ tài khoản Facebook này để mượn tiền.
Với lý do hàng về mà ngân hàng đang bảo trì và yêu cầu chuyển khoản vào tài.
Các đối tượng. Cơ quan công an đề nghị các cá nhân, cơ quan, tổ chức tuyên truyền phổ biến đến mọi người để nâng cao cảnh giác, phòng ngừa, ngăn chặn hoạt động của các đối tượng phạm tội.
Khi cần chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng, cần kiểm tra chính xác thông tin của người nhận để không rơi vào bẫy lừa đảo của chúng.
Trường hợp đã bị các đối tượng chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn nêu trên thì liên hệ cơ quan công an nơi gần nhất để được hướng dẫn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã.
Phước Long, tỉnh Bình Phước cho biết đã khởi tố vụ án cướp tài sản và khởi tố bị can để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản tại tiệm vàng Ngọc Bích thuộc khu phố 1, phường Long Thủy, thị xã Phước Long.
Trước đó vào khoảng 12 h 45 phút ngày 6 tháng 3, một nam thanh niên đến trước cửa tiệm vàng Ngọc Bích trên đường 6 tháng 1 thuộc khu phố 1 phường Long Thủy để mua vàng.
Sau khi dựng xe mô tô ở lề đường, nam thanh niên đi vào tiệm vàng, đầu vẫn đội mũ bảo hiểm và đeo khẩu trang màu đen che mặt.
Yêu cầu hai nhân viên tiệm vàng lấy hai lắc vàng nam để mua. Nam thanh niên này đeo thử hai chiếc lắc vào tay của mình nhưng tỏ vẻ chưa hài lòng nên tiếp tục yêu cầu nhân viên lấy thêm một chiếc lắc khác để đeo thử.
Thấy nhân viên không để ý, nam thanh niên liền bỏ chạy ra xe mô tô để tẩu thoát nhưng bị bắt giữ ngay sau đó.
Đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Hữu Tùng, sinh năm 2007, trú tại thị xã Phước Long, do cần tiền trả nợ cho người thân nên đã nảy sinh ý định trộm cắp vàng.

Do nhu cầu sử dụng các sản phẩm về thịt và các chế phẩm của động vật hoang dã tăng cao nên một số cá nhân, tổ chức ở tỉnh Khánh Hòa đã bất chấp các quy định của pháp luật để thực hiện hành vi nuôi nhốt, buôn bán trái phép các động vật trong danh mục nguy cấp quý hiếm.
Lực lượng công an Khánh Hòa trong thời gian gần đây đã khởi tố hai vụ án về hành vi nuôi nhốt, buôn bán động vật hoang dã quý hiếm, đồng thời tăng cường vận động tuyên truyền người dân, doanh nghiệp tự nguyện giao nộp cho cơ quan chức năng thả nhiều loại động vật hoang dã quý hiếm về các khu bảo tồn.
Trong thời gian tới thì đơn vị sẽ làm tham mưu cho ban giám đốc sẽ làm tốt công tác tuyên truyền các cái văn bản và quy phạm pháp luật có liên quan đến luật đa dạng sinh học cho người dân sinh sống tại các cái khu vực có rừng.
Khuyến cáo không thực hiện các cái hành vi săn bắt, nuôi nhốt các loại động vật quý hiếm, nguy cấp vì đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị trực tiếp làm công tác quản lý nhà nước, giao thực hiện công tác bảo vệ các loài động vật quý hiếm, và thường xuyên trao đổi, phối hợp, cung cấp thông tin, phục vụ công tác phòng ngừa, xử lý các hành vi vi phạm.
Để bảo vệ thiên nhiên và các loài động vật hoang dã quý hiếm không chỉ là nhiệm vụ của cơ quan chức năng, mỗi người dân đều phải nâng cao ý thức của mình.
Trong việc thực hiện nghiêm các quy định về bảo vệ động vật hoang dã quý hiếm, không nuôi nhốt, buôn bán, sử dụng trái phép thực phẩm, chế phẩm của động vật hoang dã quý hiếm, góp phần bảo tồn đa dạng sinh học cho thế hệ tương lai.
Trước tình hình diễn biến thất thường của thời tiết, tình trạng khô hanh kéo dài, để chủ động phòng ngừa, hạn chế thấp nhất thiệt hại do cháy rừng gây ra.
Ban quản lý rừng phòng hộ Lâm Hà đã triển khai nhiều giải pháp bảo vệ rừng, phòng cháy chữa cháy rừng trong mùa khô với phương châm phòng là chính, chữa cháy rừng phải nhanh chóng, hiệu quả.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại xã Phú Sơn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Xã Phú Sơn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Là một trong những địa phương có diện tích rừng tương đối lớn với hơn 10.000 hecta, đặc thù là khu vực có địa hình dốc, đồi núi hiểm trở.
Xác định nhiệm vụ phòng chống cháy rừng trong mùa khô là nhiệm vụ quan trọng tại tiểu khu 229, 230 thuộc địa phận xã Phú Sơn.
Như thường lệ, Ban Quản lý rừng phòng hộ Lâm Hà đã tiến hành giám sát công đoạn xử lý thực bì của đội chuyên trách cấp xã cũng như các hộ dân nhận khoán bảo vệ rừng.
Đối với hơn 20 hộ dân nhận khoán tại tiểu khu này.
Ban quản lý rừng phòng hộ đã chỉ đạo lực lượng chuyên trách của xã tích cực vận động, tuyên truyền người dân chấp hành quy định về bảo vệ rừng, phòng cháy chữa cháy rừng.
Đặc biệt trong giai đoạn mùa khô, phải tuân thủ đúng quy trình xử lý thực bì, lựa chọn đốt đúng thời gian, địa điểm.
Sau khi rà soát các khu vực, lực lượng chuyên trách của xã cùng với các hộ nhận khoán chủ động xử lý thực bì ở các khu vực tiềm ẩn nguy cơ xảy ra cháy rừng cao.
Thì đến cuối năm và tới giờ này.
Làm sao đối với ban quản lý rừng đã làm xong các phương án phòng cháy.
Thì chính vậy mà làm sao trên đội thực hiện theo cái phương án phòng cháy của đơn vị đã tổ chức làm sao đi thu gom, phát dọn các đường ranh, tránh tình trạng cháy lan, cháy chồng trên các cái địa điểm này.
Ban quản lý rừng phòng hộ huyện Lâm Hà hiện đang quản lý trên 34.000 hecta diện tích đất lâm nghiệp trên địa bàn huyện.
Với điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Địa bàn có địa hình tương đối phức tạp.
Để chủ động nắm bắt kịp thời diễn biến rừng.
Ban quản lý rừng phòng hộ Lâm Hà đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Chủ động bố trí lực lượng tăng cường công tác tuần tra.
Thường xuyên kiểm tra các vùng trọng điểm tập trung tại các xã Phú Sơn, Phi Tô, Đông Thanh, Phúc Thọ.
Bố trí trực 24 trên 24 giờ, đảm bảo quân số trực 100% trong thời điểm nắng nóng, khô hanh kéo dài.
Thực hiện phương châm chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Để triển khai các biện pháp chữa cháy rừng, xử lý sự cố phát sinh có thể xảy ra.
Hiện nay là đơn vị đang khẩn trương thực hiện các hạng mục.
Theo phương án phòng cháy chữa cháy rừng đã được các cơ quan chức năng phê duyệt.
Thứ nhất là phối hợp với hạt kiểm lâm, ban lâm nghiệp các xã thị trấn, lực lượng nhận khoán.
Tăng cường tuần tra canh gác 24.
Để tại các vị trí nhiều rừng trồng và có nguy cơ xảy ra cháy rừng cao.
Để nhằm kịp thời là phát hiện và chữa cháy kịp thời.
Đặc biệt là những địa bàn có nhiều rừng trồng như là Phú Sơn, Phi Tô, Gia Lâm và Nam Ban, tình trạng lây lan, cháy lan. Thứ ba nữa là ký cam kết bảo vệ rừng, phòng cháy chữa cháy rừng với các hộ dân gần rừng và có nương rẫy gần rừng. Phòng cháy chữa cháy rừng, thực hiện tốt cái phương án phòng cháy chữa cháy rừng là theo cái phương châm là bốn tại chỗ. Công tác bảo vệ rừng và phòng chống cháy rừng được xem là một trong những công việc quan trọng hàng đầu.
Sự vào cuộc của đơn vị chủ rừng.
Cũng như lực lượng tuần tra trên địa bàn huyện đã được triển khai đồng bộ.
Khi không để xảy ra vụ cháy rừng gây thiệt hại đến tài nguyên rừng.
Tuy nhiên, để công tác này thật sự có hiệu quả.
Chính mỗi người dân cần nâng cao ý thức trách nhiệm của mình trong công tác bảo vệ rừng.
Phòng cháy chữa cháy rừng, góp phần cùng với chính quyền địa phương.
Duy trì sự ổn định, phát triển tài nguyên rừng, bảo vệ môi trường sinh thái.
Ngăn chặn đến mức thấp nhất thiệt hại do cháy rừng gây ra.
Nhất là trong giai đoạn mùa khô hiện nay.